Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã tiếp Bí thư Trung ương Đảng Nur Otan, Cộng hòa Kazakhstan Yumashev.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ nhấn mạnh, Việt Nam coi trọng thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống với Cộng hòa Kazakhstan.
Đặc biệt, Quốc hội Việt Nam ủng hộ quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa Đảng Nur Otan nói riêng và các chính đảng Kazakhstan nói chung với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cũng mong muốn mối quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Kazakhstan sẽ ngày càng phát triển, gắn bó và hiệu quả hơn.
Bí thư Trung mương Đảng Nurtan Zhumasev cho biết, Việt Nam và Cộng hòa Kazakhstan có nhiều điểm tương đồng.
Có thể tăng cường hợp tác và trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực lập pháp, giám sát, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.